Đó là những yếu tố quan trọng làm nên những chiến công của Bộ đội Biên phòng Nghệ An trong công tác đấu tranh phòng chống các loại tội phạm, đặc biệt là tội phạm ma túy, góp phần giữ vững bình yên cho vùng biên giới.
Bánh heroin, 15.000 viên ma túy tổng hợp là tang vật thu được trong chuyên án 352 LV, chuyên án đấu tranh phòng chống ma túy lớn nhất từ trước đến nay của Bộ đội Biên phòng Nghệ An.
Theo hồ sơ chuyên án, sau 4 tháng trời lăn lộn ở các cánh rừng sâu thuộc khu vực biên giới giữa hai nước Việt Nam, Lào để điều tra phương thức, thủ đoạn hoạt động của các đối tượng buôn bán, vận chuyển ma túy.
khoảng mười một h mười bảy phút ngày mười bảy tháng bốn năm hai nghìn hai mươi
Bộ đội Biên phòng Nghệ An và Công an tỉnh Hủa Phăn, Lào đã bắt gọn hai đối tượng Thò Nỏ Chư và Thò Và Giống khi chúng đang trên đường vận chuyển lượng ma túy lớn đi tiêu thụ.